Thưa quý vị và các bạn, hôm nay kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2018, 13 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
19 tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2005.
Trải qua 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân luôn gắn liền.
Với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc, được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Giáo dục, rèn luyện, được nhân dân hết lòng tin yêu, đùm bọc và giúp đỡ.
Qua mỗi thời kỳ, lực lượng Công an Nhân dân ngày càng thực hiện tốt hơn nhiệm vụ bảo vệ và phục vụ nhân dân.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền, phục vụ hiệu quả sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển của đất nước.
Bước vào thời kỳ đổi mới, Công an Nhân dân tiếp tục được xác định là lực lượng vũ trang tin cậy.
Sắc bén của Đảng, Nhà nước, là nòng cốt trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Yêu cầu xây dựng trở thành lực lượng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đấu tranh có hiệu quả với hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, tội phạm.
Giữ vững an ninh trên các địa bàn, lĩnh vực trọng điểm, tạo chuyển biến rõ nét về trật tự an toàn xã hội.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, rèn luyện lễ tiết, tác phong, siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Tăng cường đoàn kết thống nhất nội bộ, gắn bó chặt chẽ với nhân dân.
Chỉ tính từ khi tiến hành công cuộc đổi mới đến nay, đã có trên 200 cán bộ chiến sĩ công an.
Anh dũng hy sinh, trên 900 đồng chí mang thương tật vĩnh viễn.
Tiếp tục khẳng định truyền thống vẻ vang vì nước quên thân, vì dân phục vụ của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Toàn thể lực lượng công an nhân dân tiếp tục khẳng định lòng trung thành tuyệt đối với Tổ quốc và nhân dân.
Với Đảng, Nhà nước, phát huy những thành tiệu kinh nghiệm và truyền thống anh hùng vẻ vang.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương.
Chính sách về phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại, đảm bảo an ninh, quốc phòng và trật tự an toàn xã hội.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch tội phạm.
Giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống.